Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ vẫn phổ biến không mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ.
Ban ngày có nắng nhiều với mức nhiệt giao động từ 18 đến 31 độ, trời chỉ còn se lạnh về đêm và sáng.
Còn tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ cũng ít mưa, chỉ có một vài nơi như Lai Châu, Điện Biên có khả năng mưa nhẹ lúc đêm và sáng sớm.
Ban ngày khu vực cũng có nắng nhiều với mức nhiệt cao nhất đạt ngưỡng 28 ba 31 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực Trung Bộ thời đoạn từ ngày 9 đến ngày 11 tháng 4, thời tiết phổ biến ít mưa, thời tiết chủ đạo sẽ bao trùm là như vậy.
Nhiệt độ tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế cũng trên đà tăng dần, tuyến tính theo từng ngày, giao động từ 18 đến 31 độ.
Riêng vùng núi phía Tây có nơi vượt ngưỡng 31 độ. Thời tiết nhìn chung khá thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời của người dân nơi đây.
Đi sâu về các tỉnh phía Nam, các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Nhiệt độ cũng sẽ tăng khoảng từ 1 đến 2 độ trong ngày, trưa chiều phổ biến ở ngưỡng 28 ba mươi hai độ.
Thời tiết tạnh giáo vẫn còn duy trì những ngày tới tại khu vực này.
Sau đó nhận định xa hơn từ khoảng ngày 13 sang ngày 14, mưa mới có xu hướng tăng trở lại trên toàn khu vực Trung Bộ.
Vùng cao Tây Nguyên trong 2 ngày tới phổ biến ít mưa, nhiệt độ giao động từ 18 đến 31 độ.
Dự báo xa hơn khoảng tới ngày 11 tháng 4, những cơn mưa rào và rông về chiều tối và tối lại gia tăng trở lại.
Cùng với đó, nhiệt độ trong ngày cũng sẽ giảm nhẹ đi đôi chút.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ, trong hôm nay cũng như 2 ngày tới, trạng thái thời tiết chủ đạo là ít mưa.
Với mức nhiệt cao nhất sẽ đạt ngưỡng 31 ba mươi bốn độ.
Sau đó cũng từ ngày 11 tháng 4, mưa rào và rông cũng tăng trở lại và nền nhiệt cũng giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ.